Những năm gần đây, do lợi nhuận từ các loại cây có múi như bưởi, cam, quýt cao nên nhiều nông dân ở Đồng Nai đổ xô chuyển qua trồng.
Tuy nhiên, việc không được định hướng rõ ràng, không tuân thủ một quy trình nào.
Trong khi diện tích ngày một tăng khiến vỡ quy hoạch các loại cây này đang hiện hữu. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trước đây, trên diện tích đất này, gia đình ông Trần Đức Dũng canh tác cây cao su.
Thế nhưng do giá mủ cao su liên tục xuống thấp nên ông Dũng quyết định chặt bỏ chuyển đổi qua trồng 2 hectare quýt đường.
Hiện nay, vườn quýt của gia đình ông đang cho thu hoạch mỗi năm khoảng 60 tấn. Sau khi trừ chi phí, ông lãi gần 600 triệu đồng. Thì bây giờ là đương trồng cái cây quýt này thì thị trường nó đương tiêu thụ thì thấy cũng được. Giá cả thì không biết sau này nó có ổn định hay không. Cái đầu ra thì bây giờ cũng đương bán.
Theo tính toán của nông dân, một hectare bưởi quýt cho thu hoạch khoảng 25 đến 30 tấn.
Với giá bán trung bình từ 20 đến 50 nghìn đồng một kg. Sau khi trừ chi phí, nông dân có lãi từ 300 đến 400 triệu đồng một hectare.
Diện tích và sản lượng tăng theo cấp số nhân, nhưng nhiều nông dân đang lo việc đầu ra gặp khó khăn.
Con mình bây giờ trồng cái bưởi xanh rất nhiều, nhưng mà thời điểm này thì cái giá cả nó vẫn còn cái trung bình, mình thấy là an tâm.
Nhưng mà tới đây nữa rồi cái bưởi phát triển quá nhiều rồi bắt đầu là sợ cái đầu ra. Nhất là đầu ra bây giờ là rất là bấp bênh.
Con chúng ta làm hầu như là chưa đúng cái kỹ thuật, cái quy trình để làm.
Mà tới đây mà số bưởi chúng ta trồng nhiều nữa thì cái lượng bưởi này nó sẽ là hạ là rất thấp, nên bà con rất lo về vấn đề này.
Theo thống kê, hiện toàn tỉnh Đồng Nai có gần 6.000 hectare cây có múi.
Diện tích này so với quy hoạch đến năm 2020 đã vượt hơn 2.000 ha.
Hiện chính quyền và các ngành chuyên môn khuyến cáo bà con nông dân khi chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Cần tuân thủ các quy trình kỹ thuật, liên kết đầu ra, hình thành cánh đồng lớn trong sản xuất.
Diện tích của cây có múi thì nó không phải là cái vùng nào cũng có thể trồng được.
Sau khi đánh giá lại cái điều kiện sản xuất canh tác của cái mô hình điểm sẽ tiếp.
Kế hoạch để khuyến cáo và tham mưu ủy ban huyện khuyến cáo cho nông dân.
Thực hiện theo cái chuỗi liên kết và cánh đồng lớn.
Diện tích cây có múi trên địa bàn Đồng Nai sẽ còn tăng thêm trong thời gian tới.
Nếu người nông dân cứ chặt bỏ cây trồng truyền thống chuyển qua trồng cây có múi.
Khi đó, thị trường cây có múi sẽ rơi vào cảnh cung vượt cầu.
Và việc giải cứu như đã từng xảy ra với nhiều nông sản khác trên địa bàn là điều khó có thể tránh khỏi.